Chào mừng thành tích xuất sắc của đội tuyển U23 Việt Nam.
Chiều ngày 29 tháng 1, tại phòng Diên Hồng, nhà Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gặp mặt các thành viên trong ban huấn luyện.
Các cầu thủ và thành viên đội tuyển U23 Việt Nam.
Những người đã làm nên chiến thắng vinh quang cho Tổ quốc.
Với việc giành ngôi Á quân vòng chung kết U23 châu Á.
Phát biểu tại buổi gặp, huấn luyện viên Park Hang Seo cho biết.
Giải đấu vừa qua có nhiều khó khăn, nhưng nhờ tình cảm của người hâm mộ.
Toàn đội đã cố gắng và đoàn kết, thi đấu nỗ lực.
Đặc biệt, trong chuyến thi đấu này, đội đã hai lần nhận được thư của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Đó là nguồn động viên lớn với các cầu thủ.
Còn đội trưởng Lương Xuân Trường chia sẻ, khi đặt chân đến sân bay Nội Bài.
Cả đội đã choáng ngợp trước tình cảm của người hâm mộ.
Khi đến sân vận động Mỹ Đình, Trường bất ngờ vì không phải trong một trận đấu.
Nhưng sân chật kín chỗ ngồi, đó là kỷ niệm không thể quên được.
Đánh giá cao tinh thần thi đấu của đội tuyển, Chủ tịch Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Bản thân mình và những người hâm mộ bóng đá nước nhà vẫn chưa hết xúc động.
Với những gì mà đội tuyển U23 đã thể hiện tại Trung Quốc.
Tôi đã rất xúc động nhìn thấy hình ảnh từng cầu thủ của chúng ta nén đau của vết thương, nén sự mệt mỏi do phải thi đấu trong một cái thời gian dài và để vượt qua những giây phút khó khăn ở từng trận đấu, đặc biệt là trận cuối cùng chúng ta phải đi thi đấu dưới trời tuyết trắng.
Chúng tôi xót xa lắm, nhưng mà thương lắm, không biết làm.
Và hình ảnh cầu thủ của chúng ta phải lùa tuyết để cho Quang Hải đá một cái cú tuyệt đẹp vào lưới của đội bạn.
Có thể nói là.
Và những mà xúc động hơn có lẽ là hình ảnh các em đã giúp nhau, hỗ trợ nhau trong thi đấu.
Và cùng nhau chia sẻ niềm vui sau mỗi bàn thắng.
Và tôi xin nói là không chỉ có các em trên sân cỏ, các em ngồi ở ghế dự bị.
Ban huấn luyện rồi các bác sĩ, những cái người mà sát cánh cùng các em.
Những người đã thầm lặng cống hiến để làm nên cái lịch sử này, chiến thắng này.
Chứ không phải chỉ có người trên sân cỏ.
Chúng ta phải vinh danh những người.
Lặng để làm nên chiến thắng của đội bóng chúng ta.
Chủ tịch Quốc hội nêu rõ, chặng đường mà U23 trải qua thể hiện sự tự tin và ý chí kiên cường. Sau đây là phần chụp ảnh lưu niệm.
Thi đấu với hơn 100% khả năng của bản thân để giành chiến thắng trước những đội bóng lớn của châu lục.
Chủ tịch nhấn mạnh bản lĩnh của đội tuyển U23 đã làm sống lại niềm tin và tình yêu của rất nhiều người yêu bóng đá Việt Nam.
Từ kết quả của những trận cầu lịch sử, tinh thần đoàn kết mãnh liệt của người dân Việt Nam được khơi dậy.

chủ tịch quốc hội nêu rõ trạng đường mà u hai mươi ba trải qua thể hiện sự tự tin và ý chí kiên cường
Cho thấy dân tộc Việt Nam có thể làm nên được nhiều điều to lớn hơn nữa trên nhiều lĩnh vực.
Chứ không chỉ bóng đá, và bóng đá đã làm nên sức mạnh, động lực tinh thần cho người dân Việt Nam.
Và thành công đó có giá trị thúc đẩy thế hệ trẻ Việt Nam tiếp tục rèn luyện.
Phấn đấu giành những thành tựu lớn hơn nữa cho đất nước Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ tin tưởng mỗi tuyển thủ U23 đều đã rút ra những kinh nghiệm qua giải đấu này.
Và tiếp tục có những giấc mơ lớn hơn nữa.
Trong sự nghiệp. Tại buổi gặp mặt, tất cả các thành viên của đội tuyển đã ký vào lá cờ Tổ quốc.
Mà Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã mang về trong chuyến công tác ở Lũng Cú, Hà Giang.
Lá cờ Tổ quốc 54 m đại diện cho 54 dân tộc.
Sau khi đội tuyển U23 ký vào lá cờ này thì lá cờ sẽ được đưa vào phòng truyền thống của Quốc hội Việt Nam làm kỷ niệm.